Ngày 28 tháng 5, trong một bài phát biểu khi kết thúc chuyến thăm Uzbekistan.
Tổng thống Nga Vladimir Putin đã cảnh báo các nước phương Tây về việc Ukraine sử dụng vũ khí viện trợ để tấn công vào lãnh thổ Nga.
Theo ông Putin, sự leo thang liên tục này có thể dẫn đến hậu quả nghiêm trọng.
Nếu những hậu quả nghiêm trọng này xảy ra ở châu Âu, Mỹ sẽ hành xử như thế nào khi xét đến sự ngang bằng của Nga trong lĩnh vực vũ khí chiến lược?
Điều đó rất khó nói, và các nước phương Tây có muốn xung đột toàn cầu không?
Tổng thống Putin cũng cảnh báo đại diện của các nước NATO, đặc biệt là ở châu Âu, phải nhận thức được họ đang chơi trò gì.
Trước đó, Ukraine đã đề nghị các nước phương Tây cho phép Kiev sử dụng vũ khí viện trợ để tấn công sâu vào lãnh thổ Nga.
Tuần trước, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg đã kêu gọi các nước viện trợ vũ khí tầm xa cho Ukraine cho phép Kiev thực hiện các cuộc tấn công như vậy.
Đề cập tới bình luận này, Tổng thống Putin cho biết, không biết Tổng thư ký NATO đang nói gì và ông Stoltenberg.
Không hề mắc chứng mất trí nhớ khi ông ấy đang làm việc mang tính xây dựng với Nga với tư cách là Thủ tướng Na Uy từ năm 2005 đến 2013.
Theo ông Putin, các cuộc tấn công chính xác tầm xa cần có thiết bị trinh sát không gian, thứ mà Ukraine không có nhưng Mỹ thì có.
Việc nhắm mục tiêu trong các cuộc tấn công như vậy đã được các chuyên gia có trình độ cao từ phương Tây thực hiện mà không có sự tham gia của Ukraine.
Tổng thống Putin cũng nhấn mạnh, truyền thông phương Tây đang phớt lờ các cuộc tấn công của Ukraine vào Belgorod và các khu vực khác của Nga dọc biên giới.
Và chỉ.
Tập trung vào bước tiến của Nga ở Kharkov.
Khi được hỏi liệu Nga có từ chối đàm phán với Ukraine hay không, ông Putin khẳng định: "Chúng tôi không từ chối."
Theo Tổng thống Putin, Ukraine đã ký kết một thỏa thuận với Nga vào tháng 3 2022, nhưng sau đó Kiev công khai phá bỏ và từ chối đàm phán thêm.
Ông cũng mô tả nỗ lực của Kiev tại hội nghị hòa bình ở Thụy Sĩ là nhằm đạt được sự ủng hộ của quốc tế đối với nền tảng hòa bình hoàn toàn phi thực tế và không hiệu quả.
Trước đó vào ngày 23 tháng 5, Ukraine đã tấn công trạm radar.
Armavir ở khu vực biên giới Krasnodar của Nga. Đòn tấn công làm hư hại cơ sở hiện đại.
nơi cung cấp khả năng phòng không thông thường và một phần của hệ thống cảnh báo hạt nhân của Nga.
Trạm radar Armavir được cho là có khả năng theo dõi tên lửa tầm xa ATACMS được Mỹ chuyển giao cho Ukraine vào đầu năm nay.
Các nhà phân tích đã có những phản ứng trái chiều về hành động được mô tả gây báo động ở phương Tây của Ukraine.
Nhà nghiên cứu cấp cao tại Trung tâm Nghiên cứu An ninh thuộc Viện ETH Zurich của Đức, Maro Gili nhận định.
Đây là thành công về mặt chiến thuật của Ukraine, buộc Nga phải triển khai lại các hệ thống phòng không.
Và nó cũng đưa ra dấu hiệu rằng không có địa điểm quân sự nào của Moscow là không thể chạm tới.
Trái lại, một số nhà phân tích phương Tây khác tỏ ra do dự hơn khi nói rằng Ukraine nên tránh tấn công cơ sở hạ tầng hạt nhân của Nga.
Chuyên gia về vũ khí hạt nhân tại Liên đoàn các nhà khoa học Mỹ cho rằng đây không phải là một quyết định sáng suốt của Ukraine.
Tương tự, nhà phân tích quân sự người Na Uy Thor A. Iversen cho rằng việc tấn công một phần hệ thống cảnh báo hạt nhân.
Của Nga không phải là ý tưởng hay, đặc biệt trong thời điểm căng thẳng này.
Điều tốt nhất cho tất cả mọi người là hệ thống cảnh báo tên lửa đạn đạo của Nga hoạt động tốt.
Ngoài ra, nghiên cứu sinh tiến sĩ công nghệ tên lửa tại Đại học Oslo, Na Uy, Fabian Horstmann cũng cảnh báo Kiev nên thận trọng.
Vì các quan chức Mỹ và một số đồng minh châu Âu của Ukraine sẽ coi cuộc tấn công hệ thống radar Nga là liều lĩnh.
Quyết định này có thể tác động tiêu cực đối với Ukraine khi không thể kiềm chế trong việc nhắm mục tiêu.
Moscow hiện đã triển khai 10 cơ sở radar.
Lớp Voronezh dọc biên giới Nga. Mỗi hệ thống có tầm hoạt động khoảng 6.500 km và có thể theo dõi 500 vật thể cùng một lúc.
Theo quy định của hiến pháp Ukraine, nhiệm kỳ của Tổng thống Zelensky chấm dứt từ ngày 21 tháng 5.
Theo kế hoạch ban đầu, một cuộc bầu cử tổng thống sẽ diễn ra tại Ukraine vào ngày 31 tháng 3 để chọn ra người kế nhiệm ông Zelensky.
Tuy nhiên, cuối năm ngoái, ông Zelensky cho biết Ukraine sẽ không tổ chức bất kỳ một cuộc bầu cử nào.
Trong giai đoạn thiết quân luật như hiện nay.
Liên quan đến vấn đề này, ngày 26 tháng 5, Chủ tịch Duma Quốc gia Nga Vyacheslav Volodin tuyên bố.
Tổng thống Volodymyr Zelensky không còn là tổng thống hợp pháp của Ukraine khi nhiệm kỳ của ông đã kết thúc.
Theo ông Volodin, bằng cách hủy bỏ cuộc bầu cử tổng thống, ông Zelensky đã chiếm đoạt quyền lực.
Bắt đầu từ ngày 21 tháng 5, ông Zelensky đã hoàn toàn mất đi tàn tích của tính hợp pháp giả tạo.
Ông Volodin cho rằng bất kỳ thỏa thuận nào với một tổng thống bất hợp pháp đều vô hiệu và có thể gặp thách thức trong tương lai.
Khi nhiệm kỳ tổng thống đã hết hạn, ông Zelensky không còn quyền phát biểu thay mặt người dân Ukraine nữa.
Chủ tịch Duma Quốc gia Nga chỉ ra rằng việc Tổng thống Zelensky hủy bỏ cuộc bầu cử tổng thống ở Ukraine là hành động vi phạm hiến pháp và vì sợ mất quyền lực.
Nhà lập pháp hàng đầu của Nga cho biết, nhiệm kỳ của ông Zelensky đã kết thúc và bất kỳ tuyên bố nào đề cập đến thiết quân luật đều trái với hiến pháp Ukraine.
Ông Zelensky không có quyền tuyên bố huy động quân đội, cử người tham chiến hoặc đưa ra bất kỳ quyết định nào khác thay mặt nguyên thủ quốc gia.
Trước đó, tại cuộc họp báo chung với người đồng cấp Belarus Alexander Lukashenko ngày 24 tháng 5, Tổng thống Nga Vladimir Putin tuyên bố tính hợp pháp của Tổng thống Ukraine không còn nữa.
Ông Putin nói rằng Nga phải hoàn toàn chắc chắn rằng đang thực sự làm việc với giới chức trách hợp pháp của Ukraine để tham gia vào các cuộc đàm phán có ý nghĩa và ràng buộc về mặt pháp lý nhằm giải quyết xung đột giữa hai quốc gia.
Nhưng câu hỏi đặt ra là đàm phán với ai? Ông Putin nhận thấy rằng tính hợp pháp của nhà lãnh đạo Ukraine không còn nữa.
Bình luận về quyền hợp pháp của ông Zelensky sau khi hết nhiệm kỳ, Tổng thống Putin cho rằng điều này cần được giải quyết ở Ukraine bằng hệ thống chính trị và pháp lý của Ukraine.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cũng cảnh báo Moscow có thể không công nhận ông Zelensky là nhà lãnh đạo hợp pháp của Ukraine sau ngày 20 tháng 5.
Ukraine bắt đầu thiết lập tình trạng thiết quân luật kể từ khi xung đột với Nga nổ ra hồi tháng 2 2022. Kể từ đó đến nay, Quốc hội nước này đã nhiều lần gia hạn thiết quân luật.
Đầu năm nay, ông Zelensky tiếp tục nhắc lại việc không thể tổ chức bầu cử do tình hình chiến sự và do nhu cầu huy động nhập ngũ toàn quốc.
Hôm 21 tháng 5, ông Zelensky khẳng định.
Nhiệm kỳ 5 năm của ông chưa kết thúc, nhiệm kỳ vẫn đang tiếp tục vì tình trạng thiết quân luật.
Cũng liên quan đến xung đột giữa Nga và Ukraine, mới đây, Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga Dmitry Medvedev đã tuyên bố.
Bất kỳ cuộc tấn công nào của Mỹ nhằm vào các mục tiêu của nước này ở Ukraine sẽ tự động kích hoạt chiến tranh thế giới.
Cảnh báo trên của ông Medvedev được đưa ra sau khi Ngoại trưởng Ba Lan cho biết Mỹ đe dọa tiến hành tập kích các mục tiêu Nga tại Ukraine.
Nếu các lực lượng Moscow sử dụng vũ khí hạt nhân trong cuộc.
Xung đột ở nước láng giềng. Trong một bài đăng trên mạng xã hội X vào ngày 26 tháng 5, ông Medvedev lưu ý, không giống như Warsaw, Washington.
Cho đến nay vẫn kiềm chế không đưa ra bất kỳ lời đe dọa nào như vậy một cách công khai, vì họ thận trọng hơn so với người Ba Lan.
Ông Medvedev nhấn mạnh, người Mỹ tấn công các mục tiêu của chúng tôi sẽ đồng nghĩa châm ngòi cho một cuộc chiến tranh thế giới.
Một ngoại trưởng của một nước như Ba Lan cần phải hiểu điều đó.
Cựu Tổng thống Nga cũng trích dẫn nhận xét của Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda vào tháng trước.
Khi ông Duda nói đất nước của ông sẵn sàng tiếp nhận vũ khí hạt nhân của Mỹ nếu có cơ hội như vậy.
Theo cơ chế chia sẻ của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Ông Medvedev khuyến cáo, trong trường hợp xảy ra đối đầu hạt nhân, Warsaw sẽ không bị bỏ rơi và chắc chắn sẽ nhận được phần tro phóng xạ.
Ông đặt câu hỏi liệu đây có phải là kết quả giới lãnh đạo Ba Lan thực sự mong muốn hay không?
Trong khi Mỹ và các đồng minh nhiều lần cáo buộc Moscow có ý định sử dụng vũ khí hạt nhân.
Tổng thống Nga Vladimir Putin vào tháng 3 khẳng định trong cuộc xung đột với Kiev,
Moscow chưa bao giờ cân nhắc việc dùng những loại vũ khí như vậy.
Phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov cũng lặp lại tuyên bố trước đó của ông Putin.
Quả quyết học thuyết hạt nhân của Nga chỉ đề cập đến việc sử dụng vũ khí hủy diệt hàng loạt.
Nếu có điều gì đó đe dọa đến sự tồn tại của đất nước.
Trong tháng 5 vừa qua, ông Putin đã ra lệnh diễn tập sử dụng vũ khí hạt nhân chiến thuật ở quân khu miền Nam.
giáp biên giới Ukraine.
Theo thông báo của Bộ Ngoại giao và Bộ Quốc phòng Nga.
Cuộc tập trận này nhằm mục đích cảnh báo Mỹ và các đồng minh sau những lời lẽ leo thang từ phương Tây.